Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội vẫn đang trong những ngày giãn cách để đảm bảo cung ứng hàng hóa phục vụ người dân.
Các ban ngành chức năng đã có công văn quy định về việc các mặt hàng được vận chuyển thời điểm này.
Tuy nhiên, có nhiều lái xe, nhân viên giao hàng lại bất chấp lệnh cấm, vẫn chở hàng không có trong danh mục thiết yếu.
Giao hàng, tham gia giao thông thời điểm này. Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Xe tải này thuộc diện luồng xanh, tuy nhiên trên xe lại không chở mặt hàng thiết yếu.
Mà chở xe máy điện đi giao cho đại lý.
xe tải này thuộc diện luồng xanh tuy nhiên trên xe lại không chở mặt hàng thiết yếu
Là có giấy xét nghiệm PCR hoặc là test nhanh.
đây là một trường hợp khác đi giao hàng không thiết yếu biết sai nhưng vẫn cố ra đường
hà nội đang thực hiện theo chỉ thị mười sáu của chính phủ và chỉ thị số mười bảy của ubnd tp về đảm bảo phòng chống dịch bệnh
người dân chỉ ra đường khi thực sự có việc cần thiết
Thực hiện theo chỉ thị 16 của Chính phủ và chỉ thị số 17 của Ủy ban nhân dân thành phố về đảm bảo phòng chống dịch bệnh. Người dân chỉ ra đường khi thực sự có việc cần thiết.
Tuy nhiên, khoảng một tuần trở lại đây, đường phố bỗng trở nên nhộn nhịp.
Nhiều người dân ra đường vì lý do chính đáng, có giấy tờ đầy đủ.
Tuy nhiên, việc lợi dụng xe luồng xanh hay ra đường mà chở hàng không thiết yếu trong lúc này.
Là đã và đang vi phạm quy định về phòng dịch.
Với những trường hợp mà không chứng minh được cái việc ra đường của mình.
Không có giấy tờ mà hay là vận chuyển những hàng hóa không phải thiết yếu.
Mà trong thông báo của Sở Công Thương Hà Nội.
Thì lực lượng chức năng sẽ tiến hành ghi nhận lại vi phạm và chở những mặt hàng.
Mà không cần thiết để trong việc là đang thực hiện giãn cách.
Và ngoài cái việc xử phạt thì lực lượng chức năng cũng nâng cao cái việc tuyên truyền đối với người dân.
Tham gia giao thông đúng mục đích trong thời gian dịch bệnh.
Để đảm bảo là mỗi một người dân sẽ góp phần để thành phố chúng ta đẩy lùi dịch bệnh.
Vẫn có hàng chục trường hợp dương tính với covid 19 hàng ngày được ghi nhận tại Hà Nội.
Và nếu những trường hợp ra đường không chính đáng thời điểm này.
Có thể sẽ làm khó khăn thêm.
Trong công tác phòng dịch để thủ đô có thể khỏe mạnh trong thời gian tới.
Mỗi người hãy nâng cao ý thức vì mình, vì cộng đồng.